Chào mừng quý vị và các bạn đến với chương trình Câu chuyện hội nhập của truyền hình Nhân dân.
Ngày hôm nay chúng tôi xin được tiếp tục bàn luận về chủ đề trọng tài thương mại.
Thưa quý vị và các bạn, là phương thức giải quyết tranh chấp rất hiệu quả và phù hợp trong bối cảnh hội nhập.
Tuy nhiên, hiện nhận thức của các doanh nghiệp Việt Nam về vấn đề này còn rất nhiều hạn chế.
Vậy làm sao để nâng cao nhận thức cho các doanh nghiệp?
Chúng ta sẽ cùng trao đổi về nội dung này với ông Trần Hữu Huỳnh, Chủ tịch Trung tâm Trọng tài Quốc tế Việt Nam.
Vâng, xin chào ông Trần Hữu Huỳnh và cảm ơn ông đã tiếp tục đồng hành cùng với chương trình trong chủ đề này.
Trước khi bước vào phần trao đổi thì xin mời ông Trần Hữu Huỳnh và quý vị và các bạn chúng ta theo dõi phóng sự sau của chương trình.
Vụ việc là con số mà Trung tâm Trọng tài Quốc tế Việt Nam thụ lý mỗi năm.
Trong khi một thẩm phán của một tòa án nhân dân mỗi năm thụ lý hơn 100 vụ việc tranh chấp hợp đồng.
Theo dự thảo báo cáo sơ kết 4 năm thi hành luật trọng tài thương mại của Bộ Tư pháp.
Thì từ năm 2011 đến tháng 6 năm 2015, các trung tâm trọng tài đã thụ lý 879 vụ việc.
Và ban hành 586 phán quyết.
Tài, trong đó 180 phán quyết đã được thi hành xong.
Theo các chuyên gia, con số trên khá khiêm tốn so với hàng trăm nghìn vụ việc mà tòa án các cấp đang thụ lý, xét xử.
Nhiều ý kiến nhận định, sở dĩ việc sử dụng trọng tài thương mại để xử lý tranh chấp tại Việt Nam còn thấp.
Phần nhiều là do doanh nghiệp hiểu rất mơ hồ về trọng tài thương mại.
Cái nhận thức của các doanh nghiệp của chúng ta thì về cái vấn đề này tương đối hạn chế.
Thứ nhất là chúng ta thiếu các cái thói quen sử dụng các dịch vụ pháp lý.
Chuyên nghiệp để có những người hướng dẫn, người tư vấn cho cái hiểu biết về luật pháp quốc tế, các luật pháp về trọng tài quốc tế.
Chính vì nhận thức của doanh nghiệp về trọng tài thương mại còn hạn chế.
Mà doanh nghiệp Việt Nam vẫn chưa có niềm tin đối với các trọng tài viên.
Bên cạnh đó là những e ngại về phán quyết của trọng tài bị tòa án tuyên hủy và thiếu tính thực thi.
Khi đó, công sức họ đưa ra trọng tài sẽ gần như đổ sông đổ bể.
Phải có cái sự thuyết phục và chứng minh ở họ ngoài xét xử có hiệu quả rồi, quyết định ra nhanh chóng rồi.
Thì cái tính thực thi, mà tính thực thi tôi nghĩ rất là quan trọng.
Chứ một khi vụ việc đã giải quyết một cách hiệu quả, có hiệu quả về mặt kinh tế, về thời gian nọ kia.
Nhưng mà không thi hành được trên thực tế thì mọi việc giải quyết đều là vô nghĩa.
Nên cái vấn đề mấu chốt ở đây là phải cái thực thi quyết định một cách nghiêm túc và nhanh chóng.
Tuy nhiên, với xu hướng hội nhập ngày càng sâu.
Rộng hiện nay, các tranh chấp không còn thuần túy giữa hai doanh nghiệp trong nước với nhau.
Mà đang mang tính xuyên biên giới.
Do đó, việc giải quyết tranh chấp bằng trọng tài sẽ có nhiều điểm tích cực và hỗ trợ nhiều hơn cho doanh nghiệp.
Bởi vậy, việc nâng cao nhận thức của cộng đồng doanh nghiệp Việt Nam về trọng tài thương mại là rất quan trọng.
Vâng, thưa ông Trần Hữu Huỳnh, ở chương trình trước thì chúng ta cũng đã trao đổi về những ưu điểm.
rồi những nguyên liệu của doanh nghiệp việt nam
Xu thế sử dụng trọng tài thương mại để xử lý tranh chấp.
Nhất là trong bối cảnh hội nhập.
Tuy nhiên, nếu nhìn vào những con số mà chúng ta thấy ở phóng sự vừa rồi.
Thì hiện nay ở Việt Nam số lượng giải quyết tranh chấp thương mại bằng trọng tài thì còn rất ít.
Ông chia sẻ thế nào về vấn đề này?
Theo tôi thì đúng là hiện nay các doanh nghiệp là sử dụng trọng tài đang còn rất ít.
Và đấy cũng không phải là điều mà Quốc hội mong muốn khi Quốc hội thông qua cái luật về trọng tài thương mại.
Bởi vì là có.
Một cái mong muốn là phải khi mà thông qua luật trọng tài thương mại.
Thì phải có 10, ít nhất 10% số vụ kiện được giải quyết tranh chấp bằng trọng tài.
Là so với cái số mà tòa án thụ lý.
Nhưng mà thực tế hiện nay thì con số này không đạt được.
Thế thì vấn đề nó nằm ở chỗ nào?
Theo tôi thì có mấy cái điểm.
Một là vấn đề tuyên truyền và phổ biến của chúng ta.
Về luật trọng tài thương mại đến với doanh nghiệp.
Đang còn có vấn đề.
Cái điểm thứ hai là về phía các doanh nghiệp.
Thì một là họ quá nhỏ.
thì một là họ quá nhỏ
Cho nên là họ không đủ điều kiện hiểu biết, đủ nhân lực về mặt pháp lý.
Để mà soạn thảo các cái hợp đồng.
Và trong đó có chú ý để đưa điều khoản trọng tài vào.
Ở đây thì có hai việc.
Một là không hiểu biết về phương thức giải quyết bằng trọng tài do không.
Do kết quả của tuyên truyền và phổ biến pháp luật đang còn hạn chế.
Nhưng mà vấn đề thứ hai.
Có một số doanh nghiệp nữa thì cũng đang còn e ngại dùng cái phương thức về trọng tài.
Mà lý do của nó là sau này chúng ta sẽ làm rõ hơn.
Và đến vấn đề thứ ba.
Nó liên quan đến câu chuyện là.
Tâm lý của các doanh nghiệp khi soạn thảo.
Là thường chú ý đến một vấn đề giá cả.
Hai, vấn đề thời hạn giao hàng.
Ba là vấn đề chất lượng.
Còn nói đến vấn đề dùng phương thức để giải quyết tranh chấp.
Hầu như là họ không quan tâm.
Thì đấy là những điều mà chúng ta thấy.
Vì sao là các vụ tranh chấp hiện nay?
Tỷ lệ của nó chưa thật sự là lạc quan lắm.
Rõ ràng là nguyên nhân lớn nhất của chúng ta.
Đó là việc các doanh nghiệp thì chưa có hiểu biết thật sự cặn kẽ.
Về vấn đề này.
Và cho rằng giải quyết tranh chấp.
Bằng trọng tài thì không có kết quả như mong muốn.
Vậy chúng tôi muốn là ông có thể nói rõ hơn.
Sâu hơn về vấn đề này được không?
Rõ ràng thì tôi lấy một cái ví dụ là.
Họ e ngại thì họ e ngại cái gì?
Hỏi ngài một cái điều là.
Đưa đến cơ quan, đưa đến trọng tài để giải quyết tranh chấp.
Thì liệu có được an toàn không?
Có đạt được cái sự công bằng không?
Có chân lý có được bảo vệ không?
Mà vốn dĩ các tổ chức trọng tài.
Thì theo quy định của pháp luật.
Đó là những cái tổ chức.
Là phi chính phủ.
Phi lợi nhuận.
Và cái tâm lý từ lâu ăn sâu vào các cái doanh nghiệp Việt Nam nói chung.
Và một số doanh nhân mà sau này chúng ta thấy là rõ là.
Sau này là họ cứ nghĩ rằng là.
Cứ bằng con đường của nhà nước.
Thì nó sẽ là dùng tòa án.
Dùng phương thức giải quyết tranh chấp mà do.
Nhà nước tiến hành.
Thì an toàn hơn.
Như vậy là có cả một cái vấn đề là liên quan đến vấn đề là.
Bao cấp, tư duy vẫn còn bao cấp.
Cho nên rõ ràng đây là.
Vừa cả thiếu cái sự hiểu biết.
Vừa đồng thời có cả một cái tư duy là.
Cứ trông cậy vào nhà nước để nhà nước giải quyết mọi vấn đề.
Mặc dù nhà nước đã cho anh một cái công cụ.
Là luật trọng tài thương mại.
Và công cụ đó cho anh được quyền tự do lựa chọn.
Như chúng ta nói là đến cái mức là gần như là.
Là lý tưởng rồi.
Thế mà anh đã không sử dụng.
Thì đấy là những cái vấn đề.
Còn nhìn ở một khía cạnh khác nữa.
Thì trong quá trình áp dụng pháp luật có vấn đề.
Trọng tài thương mại có vấn đề.
Trước đây chúng ta có một nghị định gọi là nghị định 16.

Trong đó có quy định rằng phán.
Phán quyết trọng tài.
Là nếu một bên không tự nguyện thi hành.
Thì doanh nghiệp thắng kiện.
Chỉ có con đường duy nhất là.
Khởi kiện lại ở tòa án.
Câu chuyện thì của 20 năm trước.
Nhưng mà tâm lý của doanh nghiệp.
Vẫn chưa được thoát khỏi.
Cái ám ảnh của quá khứ.
Mặc dù luật trọng tài thương mại hiện nay có quy định rằng là.
Phán quyết trọng tài.
Có hiệu lực thi hành như là một bản.
Án của tòa án.
Tức là anh vẫn anh thua kiện.
Anh buộc phải thi hành.
Nếu anh không thi hành, bên thắng kiện người ta yêu cầu cơ quan thi hành án.
Cưỡng chế để thi hành.
Thế thì người ta vẫn còn có.
Câu chuyện lo ngại về chuyện này mặc dù thực tế.
Nó không phải là như vậy.
Trở lại với phóng sự mà chúng ta theo dõi.
Ở đầu chương trình thì.
Có thể thấy là có những doanh nghiệp.
Đang rất là lo ngại là.
Những phán quyết của trọng tài.
Sẽ bị tòa án tuyên hủy.
Thì khi đó thì công sức mà họ.
Đưa ra trọng tài thì sẽ đổ xuống sông xuống biển.
Vậy thì điều này có đúng không?
Và thực tế thì những phán quyết.
Tại Trung tâm Trọng tài Quốc tế.
Năm 2015 có được thực hiện như thế nào?
Nếu mà nhìn vào cả một quá trình.
Thì cái sự lo ngại của doanh nghiệp.
Trong trước đây là có cơ sở.
Bởi vì không chỉ riêng phán quyết.
Của Trung tâm Trọng tài Quốc tế Việt Nam.
Mà ngay cả phán quyết của các tổ chức trọng tài.
Có uy tín ở nước ngoài.
Khi đi vào đưa vào Việt Nam để yêu cầu công nhận.
Và cho thi hành.
Thì cuối cùng cũng là một cái tỷ lệ không đáng.
Một cái tỷ lệ đáng lo ngại.
Về câu chuyện là số phán quyết đó không được công nhận.
Cho thi hành.
Thì đấy là một cái điều mà khiến cho các cái doanh nghiệp trước.
Họ có cái thông tin này là họ lo ngại.
Nhưng mà một điều đáng mừng.
Là cái tình hình đó.
Đã được cải thiện.
Và chúng tôi cũng rất vui mừng để thông báo.
Với quý vị thính giả, quý vị khán giả.
Những người xem truyền hình hôm nay biết rằng là.
phán quyết của trung tâm động tài quốc tế việt nam
Trong 2015 là không có phán quyết nào bị hủy.
Mặc dù số lượng yêu cầu hủy cũng có.
Nhưng mà tòa án đã áp dụng.
Pháp luật một cách là có căn cứ.
Để không hủy phán quyết.
hai nghìn mười sáu thì số lượng phán quyết trọng tài
Bị hủy cũng rất ít.
Cho nên nếu nói là cái lo ngại của doanh nghiệp.
Từ quá khứ trước đây.
Thì có cơ sở.
Nhưng mà 2 năm gần đây.
Thì vấn đề áp dụng pháp luật của các tòa án hiện nay.
Đã tốt hơn nhiều cùng với sự giúp đỡ của Tòa án Nhân dân tối cao.
Cùng với việc giám sát.
Của các tổ chức có liên quan.
Thì cái này nó.
Nó đã tốt hơn nhiều.
Cái điểm thứ hai mà nếu nhìn ra.
cái việc phán quyết của trung tâm động tài quốc tế việt nam
Có được công nhận và thi hành ở nước ngoài không ấy.
Thì theo cái phản ánh của dư luận.
Thì chúng tôi thấy rằng.
cái phán quyết của trung tâm động tài quốc tế việt nam
Cũng đã được một số quốc gia.
Mà đã là thành viên của công ước.
của liên hợp quốc về công nhận và thi hành phán quyết đồng tài nước ngoài
Họ đã công nhận và cho thi hành.
Vâng, vậy thì làm thế nào để.
Nâng cao cái nhận thức của doanh nghiệp.
Để họ có thể tin tưởng.
Tìm đến các trung tâm trọng tài thương mại.
Khi có tranh chấp, nhất là tranh chấp quốc tế?
Theo tôi thì.
Để mà làm để các doanh nghiệp.
Có thể sử dụng được phương thức giải quyết tranh chấp trọng tài.
Thì theo tôi là phải nhìn từ.
Góc độ là ba chủ thể.
Cái chủ thể thứ nhất là nhà nước.
Rõ ràng là một nhà nước cần phải có.
Một cái chiến lược, bởi vì như chúng ta đã nói.
Dùng phương thức giải quyết tranh chấp bằng trọng tài thì.
Không những là tạo điều kiện.
Để cho các doanh nghiệp người ta được quyền tự do lựa chọn.
phương thức giải quyết tranh chấp
Là một quyền trong các cái quyền tự do kinh doanh.
Của doanh nghiệp.
Và để đưa lại hiệu quả.
Nhưng nó như những cái nhờ ưu thế của trọng tài mà đưa lại hiệu quả.
Và từ đó đưa lại hiệu quả.
Trong việc giải quyết tranh chấp cũng là đưa lại hiệu quả.
Để nâng cao sức cạnh tranh của doanh nghiệp.
Nhìn ở một giác độ khác á.
Thì nếu mà các doanh nghiệp sử dụng tranh chấp bằng trọng tài.
Thì nó sẽ giảm tải.
Vấn đề của tòa án.
Và lúc bấy giờ tòa án có thể tập trung nỗ lực hơn.
Để giải quyết những vấn đề tranh chấp khác.
Ví dụ như tranh chấp trong dân sự chẳng hạn.
Lao động, hôn nhân, gia đình.
Thế thì như thế đứng ở nhìn góc độ nào đó.
Thì khuyến khích để giải quyết tranh chấp bằng trọng tài.
Thì rõ ràng cũng tạo điều kiện thuận lợi.
Để mà nâng cao cái hiệu lực quản lý của nhà nước.
Cho nên nhà nước có trách nhiệm làm chuyện này.
Ở một cái góc độ quốc gia.
Cái thứ hai.
Những cái tổ chức thứ hai là các doanh nghiệp.
Các hiệp hội doanh nghiệp.
Cho nên cái nhóm này.
Rõ ràng cũng phải tích cực và chủ động để tìm hiểu.
Chứ không phải là thụ động để chờ nhà nước.
Rồi chờ các trung tâm để tiếp cận.
Mà mình cũng phải tích cực.
Thông tin, tích cực là tham dự các cái lớp bồi dưỡng.
Đặc biệt là trong điều kiện Việt Nam hội nhập hiện nay.
Thì đấy là cái nhóm.
Chủ thể thứ hai.
Và nhóm chủ thể thứ ba.
Chúng tôi có lưu tâm là để cho doanh nghiệp họ hiểu biết.
Rõ ràng các trung tâm trọng tài.
Thương mại, trong đó có Trung tâm Trọng tài Quốc tế Việt Nam.
Là phải nỗ lực hơn nữa.
Phải có nguồn lực, phải nỗ lực, phải có.
Phải có quyết tâm để đưa được.
Phương thức giải quyết tranh chấp.
Đưa được những kiến thức, đưa được những hiểu biết.
Và từ đó tạo nên cái niệm.
Thông qua cái chất lượng xét xử của mình.
Tạo nên niềm tin đối với các cái doanh nghiệp.
Để như chúng ta nói là.
Đánh bật cái e ngại của doanh nghiệp.
Và để cho họ có thêm hiểu biết.
Để họ có niềm tin để họ lựa chọn.
Phương thức giải quyết tranh chấp bằng trọng tài.
Chúng tôi làm.
Làm việc với các luật sư.
Mà chuyên tư vấn cho doanh nghiệp.
Chuyên giải quyết tranh chấp là.
Tại Trung tâm Trọng tài Quốc tế Việt Nam.
Chúng tôi cũng lắng nghe các hiệp hội.
Các doanh nghiệp.
Và họ mong muốn điều gì?
Họ mong muốn là không tuyên truyền phổ biến một cách chung chung.
Mà phải là cụ thể.
Sát với thực tiễn.
Có nghĩa là tôi lấy ví dụ.
Những vụ tranh chấp về bảo hiểm.
Vậy thì phương thức giải quyết tranh chấp trọng tài.
Trong lĩnh vực bảo hiểm.
Thì cần phải làm như thế nào?
Để các cái doanh nghiệp bảo hiểm, để những người mua bảo hiểm.
Người ta có thể là biết được về chuyện này.
Cái thứ hai là những bài học kinh nghiệm.
Từ những cái vụ tranh chấp trước đây.
Đã xảy ra.
Thì chúng ta thông qua những cái tình huống cụ thể đó.
Để các doanh nghiệp người ta biết được, người ta tránh.
Như vậy là.
Pháp luật phải hết sức cụ thể.
Và pháp luật về trọng tài là khi mà.
Tuyên truyền phổ biến hay là.
Ta gọi là đào tạo chẳng hạn.
Thì phải là thông qua những tình huống cụ thể.
Của thế giới, của Việt Nam.
Để rồi từ đó người ta thấy rằng là có cái niềm tin.
Và người ta sử dụng trọng tài.
Và như vậy thì đòi hỏi những người.
Mà đến phổ biến đó không phải là những nhà.
Tuyên truyền đơn thuần.
Mà phải là những chuyên gia trong các lĩnh vực.
Đã từng tham gia giải quyết tranh chấp.
Hiểu biết sâu về cái lĩnh vực chuyên môn đó.
Để rồi đến với các cái doanh nghiệp như vậy.
Thì các doanh nghiệp người ta sử dụng trọng tài nó.
Người ta có niềm tin để người ta sử dụng là tốt hơn.
Ngoài ra thì chúng tôi nghĩ rằng trên.
Không chỉ đơn thuần là vấn đề.
Là làm tổ chức lớp học.
Những cái trang web để giới thiệu.
Về kiến thức về trọng tài.
Những người trên mạng xã hội như chúng tôi.
Vẫn tiến hành trên cả những cái phương tiện.
Là mạng xã hội để cung cấp những kinh nghiệm.
Những kiến thức về trọng tài.
Đến với cộng đồng doanh nghiệp hiện nay.
Là điều chúng ta cần phải làm. Đấy.
Ngoài ra những cái tổ chức khác cũng cần phải tiếp cận về trọng tài.
Những tổ chức như là các thẩm phán.
Như là cơ quan thi hành án.
Là những tổ chức có yểm trợ về hoạt động của trọng tài.
Hỗ trợ về hoạt động của trọng tài.
Cũng cần phải biết để khi áp dụng pháp luật.
Bảo đảm cho cái tính là tính an toàn.
Của các cái phán quyết trọng tài được thực thi.
Vâng, thưa quý vị và các bạn.
Việc nâng cao nhận thức của doanh nghiệp.
Về trọng tài thương mại là rất cần thiết.
Và cũng hy vọng rằng trong thời gian tới.
Con số vụ việc được giải quyết.
Thông qua trọng tài sẽ tăng lên.
Tuy nhiên, song hành với đó cũng cần nâng cao.
Chất lượng chuyên môn của đội ngũ trọng tài.
Tại Việt Nam.
Câu chuyện này sẽ được chúng tôi bàn luận trong chương trình ngày mai.
Mời quý vị và các bạn chú ý đón xem.
Còn đến đây thì thời lượng của ngày hôm nay đã hết.
Một lần nữa cảm ơn ông Trần Hữu Huỳnh.
Đã tham gia chương trình.
Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi.
Xin chào và hẹn gặp lại.